Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa ban hành bộ chỉ số đánh giá kết quả bảo vệ môi trường của các tỉnh, thành phố với thang điểm 100.
Và trong đó thì chỉ số hài lòng của người dân về chất lượng môi trường sống chiếm tới 30 điểm.
Bộ chỉ số được cấu trúc thành hai nhóm.
Nhóm 1 đánh giá kết quả thực hiện mục tiêu, nhiệm vụ về bảo vệ môi trường với các nội dung.
Năng lực quản lý nhà nước về bảo vệ môi trường, bảo vệ chất lượng môi trường sống, bảo vệ sức sống hệ sinh thái, bảo vệ hệ thống khí hậu.
Với nhóm 2, gồm chỉ có một chỉ số đánh giá mức độ hài lòng của người dân, tối đa 30 trên 100 điểm về chất lượng môi trường sống.
Với các tiêu chí chất lượng môi trường, không khí xung quanh, chất lượng môi trường nước mặt, chất lượng môi trường đất, cảnh quan thiên nhiên và đa dạng sinh học.
Việc đánh giá mức độ hài lòng của người dân về chất lượng môi trường sống được thực hiện bằng hình thức điều tra xã hội học.
Thông qua phiếu điều tra đối với các địa phương cả nước.